Từ nhiều năm nay, việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã tạo động lực giúp cho đồng bào dân tộc Cơ Tu ở xã Hương Nguyên, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế nỗ lực vươn lên, xây dựng đời sống ấm no hạnh phúc.
Đối với người Cơ Tu, lời dạy của Bác về bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc khiến họ luôn trăn trở trước việc các giá trị văn hóa Cơ Tu đang có nguy cơ bị mai một.